Một vụ ngộ độc mới đã xảy ra trên địa bàn huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Làm hơn 70 người trong cùng một bản phải nhập viện.
Vụ việc xảy ra với hơn 70 người dân ở bản Suối Khoang, xã Tân Hợp, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Cùng mắc các triệu chứng đau bụng, buồn nôn, nôn và đi ngoài.
Sau khi được đưa đến bệnh viện Thảo Nguyên tại thị trấn Nông Trường Mộc Châu.
Các bệnh nhân đã được thăm khám chăm sóc.
Rất may không có trường hợp diễn tiến nặng.
Theo các bác sĩ bệnh viện Thảo Nguyên thì nguyên nhân ban đầu được xác định là do người dân uống phải nguồn nước có nhiễm độc do thuốc diệt cỏ.
Kết quả xét nghiệm nguồn nước mà người dân trong bản đang dùng chung cho thấy nguồn nước này có paraquat là chất độc hại có trong thuốc diệt trừ cỏ.
Đến nay, phần lớn các bệnh nhân đã xuất viện nhưng vẫn còn 15 trường hợp đang tiếp tục được theo dõi điều trị tại bệnh viện.